Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân cùng các đại biểu Quốc hội thuộc đoàn đại biểu Quốc hội thành phố Cần Thơ, đơn vị số 1.
Đã có buổi tiếp xúc cử tri thứ ba tại phường Xuân Khánh, quận Ninh Kiều, thành phố Cần Thơ.
Để báo cáo nội dung kết quả kỳ họp thứ bảy Quốc hội khóa 14.
Sau khi nghe đại diện đoàn đại biểu Quốc hội thành phố Cần Thơ báo cáo tóm tắt kết quả kỳ họp thứ 7 Quốc hội khóa 14.
Và hoạt động của đoàn đại biểu Quốc hội Cần Thơ tại kỳ họp.
Nhiều cử tri đã vui mừng phấn khởi với sự phát triển đổi mới của đất nước cũng như thành công của kỳ họp thứ bảy.
Cử tri đánh giá cao các nội dung được Quốc hội tập trung xem xét, thảo luận thông qua.
Đặc biệt là hoạt động chất vấn và trả lời chất vấn.
Qua đó đã giải quyết được nhiều nhóm vấn đề dư luận quan tâm như giao thông, xây dựng, an toàn xã hội, an ninh trật tự, văn hóa, giáo dục.
Sau khi lắng nghe ghi nhận các ý kiến của cử tri đặt ra, Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân đã trao đổi.
Làm rõ một số vấn đề, trong đó vấn đề BOT giao thông được Chủ tịch Quốc hội nhấn mạnh.
Riêng về vấn đề ô nhiễm môi trường, thực phẩm bẩn không sạch còn tràn lan.
Chủ tịch Quốc hội nêu rõ sẽ xử lý nghiêm theo luật bảo vệ môi trường và luật an toàn vệ sinh thực phẩm.
Liên quan đến sai phạm trong ngành giáo dục, tình hình xuống cấp đạo đức nghề nghiệp của giáo viên.
Vấn đề bạo lực học đường, Chủ tịch Quốc hội nêu rõ.
Chủ tịch Quốc hội cũng kịp thời giải đáp nhiều ý kiến của cử tri trong giải quyết chế độ chính sách cho người có công.
Khẳng định trong thời gian qua, Đảng, Nhà nước, Quốc hội đã có nhiều cố gắng trong việc giải quyết chế độ chính sách cho người có công.
Hiện đã có nhiều sửa đổi tích cực trong xem xét chế độ cho bà mẹ Việt Nam anh hùng, người có công với cách mạng.
Bởi đó là sự tri ân của đất nước với người có công.